Ngày hôm nay, nhiều người liên quan đến vụ ẩu đả tại nhà hàng trên đường Nguyễn Công Trứ.
Phường Nguyễn Thái Bình vào tối 8 tháng 8 đã bị công an quận 1 tp Hcm triệu tập.
Cơ quan điều tra đã xác định danh tính một số nghi can đập phá nhà hàng và làm hư hại nhiều tài sản.
Camera tại nhà hàng ghi nhận vào khoảng 18 h ngày 8 tháng 8, hơn 10 thanh niên đeo khẩu trang.
Cầm gậy sộc đến trước cửa nhà hàng, một số nhân viên của quán ngồi phía trước bỏ chạy vào trong.
Lấy hung khí liên tục đập phá các vật dụng trước quán, vỡ cửa kính, nhóm thanh niên xông vào.
Quầy lễ tân tiếp tục đập phá. Trước khi bỏ chạy cùng đồng phạm, gã thanh niên đội mũ bảo hiểm.
Màu trắng lấy túi xách để trên bàn. Toàn bộ sự việc diễn ra trong gần 3 phút.
Làm việc với cơ quan điều tra, một số nhân chứng cho biết lúc nhóm thanh niên tấn công nhà hàng.
Ngoài phía ngoài còn có hàng chục người chạy xe máy đảo qua đảo lại, sau đó họ chở nhóm người.
Đập phá quán bỏ chạy khỏi hiện trường. Chủ nhà hàng khai với cảnh sát chiếc túi xách bị lấy đi.
Trong đó có 200 triệu đồng. Ngoài vật dụng quán, xe máy và ô tô đỗ phía trước cũng bị đập hư hỏng.
Nhiều chỗ. Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất vừa lập biên bản và bàn giao cho đồn công an sân bay.
Xử lý theo thẩm quyền đối với hai nhóm khách đánh nhau khi vừa xuống xe buýt để vào nhà ga.
Trước đó, an ninh sân bay đã phát hiện hai nhóm khách đánh nhau ngay tại khu bay. Những hành khách.
Này được xác định là có mâu thuẫn từ khi ở trên chuyến bay VN 7832 từ Phú Quốc về thành phố Hồ Chí Minh.
Ngay sau khi vừa xuống xe buýt để vào nhà ga, hai nhóm khách này liền lao vào đánh nhau. Vụ việc.
Nhanh chóng được an ninh sân bay kiểm soát, cả hai nhóm khách đã được bàn giao cho đồn công an.
Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất để tiếp tục xử lý theo thẩm quyền. Được biết, tất cả hành khách.
Này đều bị xử phạt hành chính về tội gây mất trật tự trong khu bay. Đáng lưu ý là chỉ một trong hai.
Nhóm được thả ra về, nhóm còn lại gồm 4 người tiếp tục được bàn giao cho công an quận Tân Bình xử.
Lý theo thẩm quyền do bị phát hiện dương tính với ma túy.
Theo báo cáo nhanh của Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Đồng Nai.
Tính đến 12 giờ trưa nay, mưa lớn cùng với việc Thủy điện Đồng Nai 5 xả lũ đã làm hai người.
Tử vong, ngập gần 3.000 hecta đất nông nghiệp, thiệt hại hàng trăm tỷ đồng ở tỉnh Đồng Nai.
Tính đến ngày hôm nay, toàn tỉnh có 415 hộ dân.
Trong tổng số 869 hộ dân di rời tránh lũ trong các ngày mùng 8 và mùng 9 tháng.
Trở về nơi ở để dọn dẹp nhà cửa. Những hộ còn lại vẫn tiếp tục ở lại nơi lưu trú an toàn.
Và đang chờ nước rút. Trong khi đó, sau nhiều ngày tìm kiếm, trưa nay lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai.
Đã tìm thấy thi thể ông Phạm Văn Lâm, sinh năm 1961, quê ở tỉnh Bến Tre, bị nước lũ cuốn trôi.
Khi đang cố chẳng giữ bè nuôi cá trên đoạn sông thuộc khu vực xã Phú Thịnh, huyện Tân Phú.
Vào ngày 8 tháng 8 vừa qua. Tại xã Nam Cát Tiên, huyện Tân Phú, trưa nay anh Nguyễn Đức Ngọc Tiến.
Tuổi, trong khi đang sửa chữa hệ thống điện do nước lũ làm ngập đã bị điện giật tử vong.
Còn tại huyện biên giới Ea Súp của tỉnh Đắk Lắk, trận mưa lũ từ ngày 6 đến ngày 8 tháng 8.
Đã hủy hoại hơn 7.000 hecta lúa nước và hoa màu của người dân. Sau mưa lũ, người dân lại nặng.
Nỗi lo sinh kế khi mà mọi nguồn thu nhập chủ yếu đều phụ thuộc vào nông nghiệp.
Cánh đồng lúa mênh mông của người dân xã Ea Rốc, huyện biên giới Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk.
Chỉ còn hơn một tháng nữa là thu hoạch. Tuy nhiên, công sức sau nhiều tháng lao động vất vả của người dân.
Chỉ còn là những cánh đồng ngập nước, những vạt lúa đang trong thời kỳ trổ bông cũng bị cơn lũ làm hư hỏng.
Gần như không thể cho thu hoạch.
Cánh đồng này thì khoảng 120 hectare lúa là bị màu bị dạt hết rồi, nó bám màu.
Hiện bây giờ lúa trổ rồi lúa phơi màu tất cả thứ là bị.
Đánh giá cái tỷ lệ phần trăm mà thu hoạch thì mất trên 70% rồi.
Cho nên cái phần còn lại mà thu hoạch thì cũng không đủ tiền để mà trả cho máy gặt.
Cho nên là cái cuộc sống hiện tại dân thì cũng rất còn nhiều vấn đề rất là khó khăn.
Sau khi vay mượn từ nhiều nguồn, bà Dư Thị Mẫu mới dựng được căn nhà nhỏ để có chỗ che nắng.
Che mưa cho hai mẹ con. Thế nhưng vừa ở trong nhà mới được 2 tháng.
Cơn lũ quét qua đã làm xói lở sâu móng của căn nhà.
Gian bếp của hai mẹ con cũng trôi theo dòng nước lũ.
Nếu thêm một trận lũ nữa, e rằng ngôi nhà cũng không thể đứng vững.
Đây cũng là điều mà bà Mẫu lo lắng nhất.
Mới vay mượn làm được vài ra nhà lên đây ở thì là mẹ con mới lên đây ở được 2 tháng trời thì gặp cơn lũ rồi.
Coi như là anh xối hết móng nhà đi rồi, là anh xối hết cả đằng sau đi rồi.
Trời lúa nhất là kinh mà lũ lên nữa là không có nhà.
trời lú lên một lần nữa là không có nhà ở nữa trời lùa nhất là kinh mà lú lên nữa là không có nhà ở nữa

Kinh tế của toàn xã Ea Rốc chủ yếu phụ thuộc vào cây lúa nước với hơn 1.000 ha.
Trận lũ vừa qua đã gây mất trắng khoảng 80% diện tích.
Diện tích còn lại cũng bị ảnh hưởng đến năng suất sau khi bị ngập lụt.
Sinh kế của người dân đang bị đe dọa.
Với những hộ dân đang khó khăn trong thời gian lũ lụt vừa qua về thiệt hại.
Thì đối với các ngân hàng như ngân hàng nông nghiệp, phát triển nông thôn.
Như ngân hàng chính sách.
Có khi là sẽ tổ chức.
Khoanh nợ và tiếp tục cho chỉ đạo cho.
Tạo điều kiện cho nhân dân để khoanh nợ lại cái nợ đã cũ.
Đồng thời tiếp tục cho nhân dân vay vốn tiếp để ổn định lại đời sống.
Tiếp tục tăng gia sản xuất để khi dần dần khắc phục lại cái mức độ thiệt hại rồi.
Và có nguồn kinh phí để trả nợ ngân hàng trong thời gian tới.
Trước những nỗi lo của người dân huyện vùng biên Ea Súp.
Chính quyền địa phương và các cấp các ngành cần nhanh chóng thống kê thiệt hại do mưa lũ.
Đồng thời có phương án hỗ trợ người dân về vật chất và tinh thần.
Đảm bảo ổn định đời sống nhân dân, giúp dân vượt qua nỗi lo sau cơn lũ.
Dịch sốt xuất huyết đang có chiều hướng gia tăng và diễn biến phức tạp trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Trước tình hình này, Ủy ban nhân dân thành phố đã khẩn trương triển khai các biện pháp phòng chống dịch sốt xuất huyết.
Một chiến dịch cao điểm vào các ngày Chủ nhật trong tuần đã được phát động.
Nhằm huy động toàn bộ lực lượng phun thuốc, dọn dẹp vệ sinh, kiểm soát lây lan dịch bệnh.
Các đồ phế thải như chai lọ hoặc thùng rỗng đều được lật úp, đóng nắp cẩn thận khi không dùng đến.
Các máng dẫn nước mưa luôn được kiểm tra quét dọn.
Đó là một trong những biện pháp được người dân phường Mỹ An, quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng thực hiện thường xuyên.
Để phòng ngừa sự lây lan và bùng phát trở lại dịch sốt xuất huyết tại khu dân cư.
Việc phòng chống sốt xuất huyết.
Bằng cách là phát quang xung quanh, dọn vệ sinh, rồi là những cái dụng cụ chế nước, thu gom và là cái xử lý những vật dụng chứa nước.
Để hạn chế cái việc phát triển của lăng quăng bọ gậy.
Theo số liệu thống kê của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố Đà Nẵng.
Đến ngày 4 tháng 8, Đà Nẵng ghi nhận 3.616 ca mắc sốt xuất huyết, tăng 2,7 lần so với cùng kỳ năm 2022.
Theo đó, các ổ dịch được phát hiện tại hầu hết các quận huyện trên địa bàn.
Thành phố và có chiều hướng gia tăng.
Với thời tiết nắng nóng kết hợp những đợt mưa thất thường.
Khí hậu ẩm cũng là điều kiện thuận lợi cho vật trung gian truyền bệnh sốt xuất huyết.
Chính vì thế, bên cạnh sự nỗ lực của ngành y tế.
Thì công tác tuyên truyền, vận động người dân tự ý thức phòng chống tại cơ sở phải được đặt lên hàng đầu.
Thời gian qua là quận Ngũ Hành Sơn thường xuyên tổ chức là vận động nhân dân.
Tuyên truyền, công tác tuyên truyền đến từng địa bàn khu dân cư, tổ dân phố, đồng chí bí thư chi bộ cũng phải tiến.